Kính chào quý vị. Vì mâu thuẫn trong chuyện tình cảm mà ra tay sát hại bạn gái.
Bị cáo Phan Thanh Hoàng trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh tuyên phạt mức án tử hình.
Theo cáo trạng, Phan Thanh Hoàng và bạn gái quê tại tỉnh Tuyên Quang.
Có mâu thuẫn trong quá trình yêu đương.
Hoàng cho rằng bạn gái mình có tình cảm với người đàn ông khác.
Trú tại thị trấn Cẩm Khê, thành phố Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Nên đã chuẩn bị hung khí tìm hai người này để giải quyết.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 24 tháng 10 năm 2022.
Tại quán cắt tóc gội đầu Vũ Huyền, phường Tiền An, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Hoàng đã dùng dao đâm chém nhiều nhát vào người bạn gái dẫn đến tử vong.
Người bạn trai kia thấy vậy vào can ngăn.
Nhưng cũng bị Hoàng cầm dao gây thương tích 60%.
Năm án tử hình cũng vừa được tuyên cho năm bị cáo.
Về tội mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phiên tòa vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên đưa ra xét xử vào ngày hôm qua.
Năm bị cáo gồm Đào Văn Vinh, Nguyễn Thị Nguyệt, Phạm Văn Quang, Phạm Văn Tuân.
Cùng chú tại tỉnh Hưng Yên và Sộng A Hạ Ư, chú tại tỉnh Sơn La.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Từ đầu tháng 5 năm 2022 đến ngày 16 tháng 8 năm 2022.
Tại bản Cương Chính, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vinh và Nguyệt đã mua của Hạ Ư 12 bánh heroin, tổng khối lượng hơn 4,2 kg.
Hơn 370 gram methamphetamine và hơn 22 gram thuốc phiện.
Để mang về Hưng Yên chia nhỏ bán kiếm lời.
Trong vụ án này, Đào Văn Vinh và Sộng A Hạ Ư là chủ mưu, giữ vai trò chính.
Các đối tượng còn lại giữ vai trò giúp sức tích cực cho Vinh và Hạ Ư.
Trong việc mua bán trái phép chất ma túy.
Lợi dụng vắng người qua lại lúc rạng sáng, Trần Bé Giàu cùng đồng bọn.
Dùng dao chém người bảo vệ quán nhậu để cướp tài sản.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra.
Khoảng 3 giờ 30 phút ngày 24 tháng 5, trong lúc anh Dưỡng Thanh Kiều Phong.
Trú tại thành phố Long Xuyên đang ngồi trực bảo vệ quán nhậu trên đường Bùi Văn Danh.
Thuộc phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, thì Trần Bé Dầu cùng với một thanh niên khác.
Chưa xác định được danh tính, đi trên xe mô tô chạy tới dùng dao đe dọa.
Cướp đi một điện thoại di động, một loa nghe nhạc và một mũ vải.
Anh Phong chạy theo đòi lại tài sản thì bị người thanh niên xuống xe.
Dùng dao chém vào chân một nhát rồi lên xe dầu chở rời khỏi hiện trường.
Sau đó anh Phong đã đến công an phường Mỹ Xuyên trình báo sự việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 9 giờ ngày 25 tháng 5.
Công an phường Mỹ Xuyên phối hợp cùng lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên.
Nhanh chóng xác định bắt giữ Dầu, đồng thời thu hồi chiếc điện thoại di động.
Và loa nghe nhạc dầu vừa cướp được chưa kịp tiêu thụ.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tập trung lực lượng để xác định và truy bắt đồng bọn của Dầu.
Giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Lê Văn Đấu.
Trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang vừa bị công an huyện An Biên tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Đấu từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian chấp hành án tại trại giam kênh 7 Bộ Công an.
Đấu ở chung phòng với một phạm nhân nên đã biết số điện thoại của gia đình người này.
Sau khi mãn hạn tù vào tháng 3 năm 2023, Đấu gọi điện cho anh Lê Hoàng Nhân là người nhà của phạm nhân.
Tự xưng là cán bộ quản giáo của trại giam kênh 7, yêu cầu anh Nhân chuyển 2 triệu đồng để phạm nhân nhập viện.
Đến ngày 16 tháng 4 năm 2023, khi Đấu đang nhận tiền của anh Nhân thì bị bắt giữ.
Sử dụng mạng xã hội để làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó mang đi thế chấp để lừa đảo chiếm đoạt khoảng 10 tỷ đồng.
Trịnh Thị Huệ, một cán bộ viên chức ở huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Huệ khai nhận do cần tiền trả nợ nên từ cuối năm 2022 đến khi bị bắt giữ.
Huệ đã liên hệ làm hàng chục giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả mang tên mình.
Sau đó trực tiếp mang số giấy tờ giả này đến nhà một số người dân trên địa bàn huyện Lang Chánh và Ngọc Lặc.
Để vay với số tiền khoảng 10 tỷ đồng. Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc của Huệ.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn xảy ra trong đêm tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kiên Long.
Theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được tin báo cháy tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kiên Long.
Chi nhánh tỉnh Đắk Lắk nằm trên đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vị trí xảy ra đám cháy là tại kho chứa đồ ở tầng 4 của tòa nhà.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã điều động 4 xe chữa cháy cùng 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia dập lửa.
Sau khoảng 15 phút thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn, không để cháy lan sang các hộ dân bên cạnh.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, hiện lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại về tài sản và điều tra làm rõ nguyên nhân.
Thời tiết nắng nóng và nhiệt độ cao, việc sử dụng bếp ga trong các hộ gia đình thời điểm này cần phải hết sức cẩn trọng.
Đây là khuyến cáo của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng tổ chức cao điểm hướng dẫn người dân sử dụng ga an toàn.
Tại các khu dân cư, ghi nhận trong đợt cao điểm tại quận 4.
Về địa lý, quận 4 là một trong các địa bàn có nhiều tuyến hẻm nhỏ, chật hẹp bậc nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với đặc thù này, đối với các hộ dân sử dụng ga để đun nấu dưới thời tiết hanh khô nóng nực.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ cao về cháy nổ.
Trong khi đó, khả năng tiếp cận của phương tiện chữa cháy tại các hẻm rất hạn chế.
Do đó, kiểm tra hệ thống bếp ga từ bình ga đến ống nối, dây dẫn.
Cần được thực hiện thường xuyên hơn. Trước nhất là phần an toàn cho cháy.
Nắng nóng nó cháy rất là nhiều rồi, mình phải bảo quản an toàn.
Thứ nhất là sử dụng ga, nấu xong mình phá bình ga lại, thứ nhất.
Thứ hai, sự cố gì mình phải biết sử dụng bình ga chữa cháy là trước nhất trong nhà mình trước đây.
An toàn là trước nhất.
Cái vấn đề cẩn thận cái lửa cháy là bây giờ tự nhiên nghe nhiều cái tin cháy nhiều quá sợ lắm, rất sợ.
Mà mình ở trong cái hẻm hóc nữa, chút xíu này nữa. Đó.
Cho nên nhiều khi phải có cái.
Cái số điện thoại nó kêu con nó để mà cái gì gọi cái gì gọi liền cấp cứu.
Cái việc mà tận dụng cái không gian trong mỗi một cái gia đình.
Tận dụng không gian bếp nó sẽ khá là chật chội.
Nên người dân để các cái vật dụng dễ cháy như là thùng xốp.
Bìa cạc tông hay là các cái bịch bóng hay là các cái vật dụng khác.
Rất là gần bếp mà sau một cái quá trình dài đun nấu như thế thì.
Nó sẽ rất là dễ dẫn đến những cái tình huống cháy nổ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khuyến cáo mỗi người dân thì chúng ta cần quan tâm hơn nữa.
Đến công tác phòng cháy chữa cháy từ trong chính gia đình của mình.
Từ cái việc đun nấu, thờ cúng, việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Khu vực bếp thì chúng ta thường xuyên, thứ nhất là không để cái gió.
Không để gió lùa vào thì tránh cái trường hợp là sẽ bị tắt bếp.
Mà chúng ta không để ý được thì khí ga nó sẽ rò rỉ ra, nó sẽ rất là nguy hiểm.
Cái thứ hai là cái khu vực bếp của chúng ta phải thường xuyên vệ sinh sạch sẽ.
Và chúng ta để những cái thiết.
Cần thiết thôi và khoảng cách đảm bảo an toàn từ ngọn lửa cho đến các cái vật liệu dễ cháy.
Cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào, bất cứ đâu, nhất là thời tiết hanh khô, nắng nóng.
Do đó, mỗi người dân, chủ hộ và các chủ cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cần nâng cao vai trò trách nhiệm và chủ động kiểm tra các trang thiết bị.
Phát sinh nguồn nhiệt, nguồn lửa khi không sử dụng.
Không vì sự chủ quan thiếu cảnh giác mà dẫn tới sự cố đáng tiếc.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 5, lãnh đạo phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Bình Dương cho biết đã có kết quả giám định ADN.
Một phần thi thể bị đốt cháy được phát hiện tại khu tái định cư vắng người sinh sống.
Thuộc khu phố Khánh Lộc, phường Tân Phước, Khánh, thành phố Tân Uyên.
Theo đó thì sau 2 ngày giám định, kết quả cho thấy nạn nhân là nam giới.
Không phải là nữ giới như nhận định ban đầu của cơ quan điều tra.
Theo kết quả giám định, chỉ thay đổi giới tính còn các đặc điểm nhận dạng.
Vẫn như cũ với độ tuổi từ 30 đến 35 tuổi, chiều cao khoảng 1,55 đến 1,59 m.
Nạn nhân tử vong vào khoảng ngày 14 tháng 5.
Công an tỉnh Bình Dương thông báo đến toàn bộ cơ quan tổ chức, công ty, doanh nghiệp.
Và nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh, nếu phát hiện các thông tin sau thì nhanh chóng.
Cung cấp cho cơ quan công an như người thân bạn bè đi đâu không rõ, không liên lạc được.
Hoặc có các đặc điểm giống các phần thi thể được thu giữ nêu trên.
Các cơ sở cho thuê trọ, nhà nghỉ, khách sạn đóng cửa có những biểu hiện bất thường.
Hoặc bốc mùi hôi thối, công an các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tổ chức triển khai lực lượng rà soát, xác định trường hợp nhân viên của công ty, công nhân.
Người lao động không đến công ty doanh nghiệp làm việc, không liên lạc được, không rõ lý do nghỉ việc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Ngọc Nhân, trú tại huyện Cư Mờ Ga để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân là anh Nguyễn Hùng, chú tại huyện Cư Mờ Ga.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 21 tháng 5, người dân phát hiện anh Hùng tử vong bên lề đường nên trình báo cơ quan chức năng.
Qua khám nghiệm, cơ quan công an xác định đối tượng gây ra vụ trọng án là Hoàng Ngọc Nhân.
Đến trưa cùng ngày, được công an và người thân tích cực vận động, Nhân đã ra đầu thú.
Giao nộp một khẩu súng cùng 5 viên đạn.
Nhân khai nhận đầu năm 2022, Nhân phát hiện vợ mình và Hùng có quan hệ tình cảm với nhau.
Sau đó vận nhân ra ngoài thuê ở trọ.
Bực tức vì nhiều lần bị Hùng thách thức nên Nhân đã lên mạng xã hội mua một khẩu súng cùng 6 viên đạn mục đích để giết Hùng.
Tối ngày 20 tháng 5, phát hiện Hùng đi vào phòng trọ của vợ ở thôn 8 xã Ea Cờ Pam.
Nhân đã về nhà lấy súng bắn khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Năm án tử hình cũng vừa được tuyên cho.
năm án tử hình cũng vừa được tuyên cho năm bị cáo về tội mua bán và tảng trữ trái phép chất ma túy
Phiên tòa vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên đưa ra xét xử vào ngày hôm qua.
Năm bị cáo gồm Đào Văn Vinh, Nguyễn Thị Nguyệt, Phạm Văn Quang, Phạm Văn Tuân cùng chú tại tỉnh Hưng Yên và Sộng A Hư chú tại tỉnh Sơn La.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên, từ đầu tháng 5 năm 2022 đến ngày 16 tháng 8 năm 2022.
Tại bản Cương Chính, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vinh và Nguyệt đã mua của Hạ mười hai bánh heroin, tổng khối lượng hơn 4,2 kg, hơn 370 g methamphetamine và hơn 22 g thuốc phiện để mang về Hưng Yên chia nhỏ bán kiếm lời.
Trong vụ án này, Đào Văn Vinh và Sộng A Hự là chủ mưu giữ vai trò chính, các đối tượng còn lại giữ vai trò giúp sức tích cực cho Vinh và Hạ Ư trong việc mua bán trái phép chất ma túy.
Lợi dụng vắng người qua lại lúc rạng sáng.
Trần Bé Dầu cùng đồng bọn đã dùng dao chém người bảo vệ quán nhậu để cướp tài sản và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra.
Khoảng 3 giờ 30 phút ngày 24 tháng 5, trong lúc anh Dưỡng Thanh Kiều Phong trú tại thành phố Long Xuyên đang ngồi trực bảo vệ quán nhậu trên đường Bùi Văn Danh thuộc phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Thì Trần Bé Dầu cùng với một thanh niên khác chưa xác định được danh tính đi trên xe mô tô chạy.
Tới dùng dao đe dọa cướp đi một điện thoại di động, một loa nghe nhạc và một mũ vải.
Anh Phong chạy theo đòi lại tài sản thì bị người thanh niên xuống xe dùng dao chém vào chân một nhát rồi lên xe dầu chở rời khỏi hiện trường.
Sau đó thì anh Phong đã đến công an phường Mỹ Xuyên trình báo sự việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 9 giờ ngày 25 tháng 5, Công an phường Mỹ Xuyên phối hợp cùng lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên nhanh chóng xác định bắt giữ Dầu.
Đồng thời thu hồi chiếc điện thoại di động và loa nghe nhạc dầu vừa cướp được chưa kịp tiêu thụ.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tập trung lực lượng được xác định truy bắt đồng bọn của Giàu.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã thường xuyên xảy ra tình trạng thanh thiếu niên tụ tập sử dụng xe mô tô mang theo nhiều loại hung khí thô sơ.
Gây dối trật tự công cộng và kích động nhau phạm tội trộm cắp tài sản, gây tâm lý bức xúc đối với người tham gia giao thông.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quyết tâm làm trong sạch địa bàn, Công an tỉnh Bắc Ninh đã huy động tối đa lực lượng, tăng cường tuần tra.
Chủ động phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh với loại tội phạm này.
Đây là 10 đối tượng đều ở thành phố Từ Sơn.
Vừa bị công an thành phố Từ Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, tại khu vực ngã tư Sao Sáng thuộc phường Đồng Kỵ, thành phố Từ Sơn.
Nhóm thanh niên 44 người dưới 18 tuổi điều khiển hơn 20 xe mô tô tụ tập mang theo hung khí từ phường Đồng Kỵ đến khu phố Trần Phú, phường Đông Ngàn.
Thì gặp nhóm thanh niên 8 người.
Tại đây, nhóm thanh niên 44 người dùng hung khí xông vào đánh nhau gây mất an ninh trật tự.
Sau đó tiếp tục đến khu phố Cẩm Giang, phường Đồng Nguyên đuổi đánh nhóm khác khiến ba người bị thương.
Nguyên nhân các vụ việc trên đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong sinh hoạt.
Các đối tượng khiêu khích, lôi kéo nhau chuẩn bị hung khí tự chế, sau đó hẹn nhau đánh giàn mặt.
Vụ việc thường xảy ra chớp nhoáng tại những nơi vắng vẻ.
Số đối tượng tham gia chủ yếu là thanh thiếu niên còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Đối với nhà trường cũng phải nâng cao công tác tuyên truyền về vấn đề pháp luật.
Và tuyên truyền về công tác chấp hành quy tắc giao thông đường bộ.
Nhất là đối với những em học sinh không được điều khiển các phương tiện xe mô tô khi chưa có bằng lái xe.
Mặt khác là đối với gia đình thì đúng là các bậc phụ huynh phải nâng cao cái vai trò của mình lên.
Quản lý con em mình thật là chặt chẽ.
mới đây công an huyện lương tài cũng vừa đưa ra một bài hỏi
Công an huyện Lương Tài cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự 6 đối tượng vị thành niên.
Thường xuyên tụ tập gây dối trật tự công cộng và trộm cắp tài sản.
Trong đó có hai đối tượng đang bị khởi tố để điều tra ở một vụ án khác.
Khi được tại ngoại thì tiếp tục phạm tội.
Bước đầu điều tra, công an huyện Lương Tài xác định từ khoảng đầu tháng 4 năm 2023 đến nay.
Nhóm đối tượng trên đã gây ra 8 vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Lương Tài và các địa bàn lân cận.
Mặc dù còn ở độ tuổi vị thành niên, nhưng thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi. Với tinh thần trách nhiệm cao thì.
Công an huyện Lương Tài đã quyết liệt trong cái việc triển khai các biện pháp nghiệp vụ và áp dụng các quy định của pháp luật để đấu tranh có hiệu quả với cái ổ nhóm này. Và quan điểm của chúng tôi là sẽ xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật. Chúng tôi tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an toàn tỉnh, từ tỉnh đến các địa phương. Thứ nhất là phải tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể.
Để phát động cái phong trào quần chúng đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cái thứ hai là chúng tôi chỉ đạo làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Phối hợp với tòa án và viện kiểm sát hai cấp.
Những cái tội phạm đường phố này sẽ được điều tra và xử lý điểm đảm bảo cái răn đe.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an để ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật.
Của các nhóm thanh thiếu niên.
Rất cần sự quyết tâm chung sức của cả cộng đồng trong công tác tuyên truyền, vận động.
Giáo dục thanh thiếu niên tại địa phương, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Góp sức cùng lực lượng công an làm trong sạch địa bàn.
Công an tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Tuấn sinh năm một nghìn chín.
89, trú tại La Sơn, huyện Bình Lục của tỉnh Hà Nam.
Nguyên giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9002D.
Chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Mỹ Đà.
Địa chỉ xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam.
Về tội giả mạo trong công tác.
Cụ thể, trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 5 năm
Vì mục đích vụ lợi và tăng doanh thu cho doanh nghiệp.
Tuấn đã làm giả biên bản kiểm tra nghiệm thu đối với toàn bộ các xe cơ giới cải tạo.
Đến trung tâm để cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật bảo vệ môi trường.
Xe cơ giới cải tạo không đúng quy định.
Cơ quan công an đang điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 27 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức buổi diễn tập.
Phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, xử lý tràn đồ hóa chất.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn hóa chất Long Sơn, thôn 2 xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu.
Buổi diễn tập có sự tham gia của hơn 40 cơ quan đơn vị cùng 500 cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng vũ trang, cán bộ công nhân viên các công ty doanh nghiệp.
Và hơn 50 phương tiện chuyên dụng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các loại.
Tình huống giả định là khu vực bồn chứa hóa chất xảy ra sự cố vỡ đường ống gây rò rỉ chất lỏng.
Dễ cháy kết hợp với tia lửa điện tạo thành đám cháy phát triển nhanh và tạo ra nhiều khói khí độc.
Công nhân hoảng loạn chạy ra ngoài, ba công nhân đang bị thương và bị mắc kẹt.
Đám cháy có xu hướng lan sang khu vực bồn bể kế cận gây khó khăn trong công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Trong thời điểm này tiếp tục xảy ra một vụ tai nạn giữa xe tải và xe bồn chở hóa chất.
HCl gây tràn đổ hóa chất ra bên ngoài.
Lực lượng cơ sở triển khai các hoạt động hướng dẫn thoát nạn, cứu hộ, chữa cháy ban đầu.
Và báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy địa phương.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động lực lượng phương tiện đến hiện trường.
Phối hợp tổ chức công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ và chữa cháy, bảo vệ các công trình lân cận.
Khi tình hình có diễn biến phức tạp, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đề nghị điều động lực lượng phương tiện chi viện từ lực lượng quân đội để tham gia xử lý sự cố hóa chất.
Đồng thời huy động các cơ quan tổ chức có xe chữa cháy trên địa bàn tỉnh tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị, sự phối hợp hiệu quả của các loại phương tiện chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ. Các lực lượng đã tổ chức hướng dẫn thoát nạn, cứu nạn cứu hộ và dập tắt hoàn toàn đám cháy.